Nhân kỷ niệm 50 năm ngày mất của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Mới đây tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế về sự nghiệp và tư tưởng Hồ Chí Minh ở Việt Nam và trên thế giới.
Hàng chục tham luận được trình bày tại hội thảo là những công trình nghiên cứu sâu sắc nhất về sự nghiệp và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Về vai trò của Người đối với thắng lợi của Việt Nam trong Cách mạng tháng 8.
Ảnh hưởng của tư tưởng Hồ Chí Minh đối với việc xây dựng nhà nước pháp quyền ở Việt Nam.
Vai trò của người trong việc sáng lập và xây dựng nhà nước theo mô hình chính trị mới, trong việc sáng lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các tham luận tại hội thảo khoa học này còn đi sâu phân tích sự nghiệp và những ảnh hưởng bởi tư tưởng của người mang tầm quốc tế.
Trong khuôn khổ hội thảo, diễn ra buổi trưng bày các cuốn sách về Việt Nam do Trung tâm Nghiên cứu Việt Nam và ASEAN.
Viện Viễn Đông, Viện Hàn lâm Khoa học Nga xuất bản.